Nhằm truyền tải tới cộng đồng thông điệp mạnh mẽ về tác hại của rác thải nhựa và ý thức về đầu nhựa.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tâm Nghệ thuật Đương đại Vincom đã khai mạc triển lãm Hành tinh nhựa.
Hành tinh nhựa giới thiệu công chúng 4 tác phẩm sắp đặt điêu khắc của nhóm nghệ sĩ.
Bao gồm Đại dương, Cánh đồng, Lốc xoáy, Gia đình.
Các tác phẩm đều được làm từ nhựa đã qua sử dụng như ống hút, ni lông, chai nước, đồ gia dụng, v v.
Được ráp nối khéo léo thành những tác phẩm kích cỡ lớn, có những tác phẩm cao gần 4 mét, dài tới 18 mét.
Các tác phẩm được đặt cạnh nhau tạo thành một thế giới nhựa nghệ thuật đầy màu sắc.
Nhưng gợi nhớ đến thế giới thực tại ngập tràn rác thải nhựa ở khắp mọi nơi.
Trong thiên nhiên, trong cuộc sống thường nhật, thậm chí trong sự sống của mọi loài sinh vật.
Từ đó khuyến khích cộng đồng hạn chế sử dụng đồ nhựa dùng một lần.
Sử dụng đồ nhựa có ý thức hơn và trân trọng môi trường sống hơn.
Triển lãm mở cửa tự do từ ngày 21 tháng 6 năm 2019 đến hết ngày 18 tháng 8 năm 2019.
Tại Trung tâm Nghệ thuật Đương đại Vincom, số 72A Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân, Hà Nội.